Đặc biệt, khoảng 5 giờ sáng nay, có 3 thanh niên cùng đi trên một xe máy lưu thông qua cầu tràn Đập Quát, xã Sơn Giang, huyện Hương Sơn.
Trong đó hai người bị nước cuốn trôi thì một người lên được bờ an toàn, người còn lại bị đuối nước tử vong.
Các lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể nạn nhân cách vị trí xảy ra tai nạn khoảng 10 mét.
Hiện các lực lượng công an, bộ đội biên phòng, điện lực đang tập trung giúp người dân khắc phục hậu quả bão số 5.
Tại Quảng Bình, cơn bão số 5 không gây thiệt hại về người.
Tuy nhiên, 15 bản ở các khu vực miền núi đã bị chia cắt bởi mực nước dâng cao do lượng mưa lớn.
Từ chiều tối ngày 18 tháng 9, Công an tỉnh Quảng Bình đã có 8 tổ công tác ứng trực 100% quân số cùng phối hợp với chính quyền địa phương.
Trang bị các loại công cụ, phương tiện chuyên dụng để đáp ứng yêu cầu của công tác cứu nạn cứu hộ, đảm bảo giao thông thông suốt và hỗ trợ nhân dân khi cần thiết.
Hiện mưa đã ngớt, mực nước tại các khu vực miền núi đang rút, các đơn vị chức năng đã tiếp tế gạo, thực phẩm, thuốc men.
Và đưa người dân về nhà an toàn. Ngoài ra, lệnh cấm biển vẫn đang được duy trì cho đến khi có thông báo mới với bà con vùng biển và ngư dân nơi đây.
Bão số 5 quét qua tỉnh Thừa Thiên Huế là một người chết do bị cây đổ lên người, 95 người bị thương, gần 7.000 nhà dân bị sập, tốc mái.
Cơn bão này cũng làm hệ thống điện lưới ở Thừa Thiên Huế bị hư hỏng nặng nề, hệ thống điện gần như tê liệt.
Các kỹ sư, công nhân điện lực đang khẩn trương khắc phục sự cố.
Đến chiều nay, 100% phụ tải của thành phố Huế sẽ được đóng điện trở lại.
Trong 2 ngày cuối tuần này, các lực lượng vũ trang, cán bộ, công chức, viên chức, học sinh, sinh viên và thanh niên trên địa bàn tỉnh.
Cùng ra quân thực hiện ngày Chủ nhật xanh, tập trung dọn dẹp vệ sinh môi trường, giúp bà con vùng bị thiệt hại do thiên tai sớm ổn định cuộc sống.
Ảnh hưởng của bão số 5, hai huyện miền núi của Quảng Nam là Đông Giang và Tây Giang bị thiệt hại nặng.
Rất nhiều điểm bị sạt lở gây ách tắc giao thông trên địa bàn huyện.
Một số xã vẫn đang bị cô lập, lực lượng chức năng đang nỗ lực dọn dẹp để thông đường.
Dự kiến đến chiều nay và sáng mai, các tuyến đường từ trung tâm huyện về các xã mới được thông trở lại.
Vâng thưa quý vị, để tiếp tục ứng phó với hoàn lưu sau bão và khắc phục hậu quả do bão số 5.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị các địa phương bị thiệt hại.
Tiếp tục chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả.
Hỗ trợ người dân sớm ổn định cuộc sống, theo dõi cảnh báo mưa lớn sau bão kịp thời đến cộng đồng dân cư.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ trên các sông, chủ động các biện pháp phòng tránh.
Xin được chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự liên quan đến vụ giết người xảy ra tại xã Bàn Đạt.
Huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên, làm một người tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên đã tạm giữ Ân Văn Hiền, chú tại xã Bàn Đạt.
Là con đẻ của nạn nhân để điều tra làm rõ về hành vi vi phạm.
Vào tối qua ngày 18 tháng 9, Công an xã Bàn Đạt nhận được tin báo ông Ân Văn Bảo, trú tại xã Bàn Đạt.
Bị con trai là Ân Văn Hiền dùng búa đinh đánh, hiện nằm bất tỉnh tại nhà.
Sau khi tới hiện trường, lực lượng công an xác định ông Bảo đã tử vong.
Vùng đầu và mặt bị biến dạng, còn đối tượng Hiền đang trốn ở phía sau nhà.
Tay cầm dao và có những lời lẽ đe dọa lực lượng công an.
Ngay sau đó, các trinh sát đã nhanh chóng áp sát, khống chế.
Bắt giữ đối tượng.
Qua điều tra bước đầu xác định giữa ông Bảo và Hiền xảy ra mâu thuẫn, cãi vã nhau.
Sau đó ông Bảo lấy búa đinh đập về phía Hiền.
Bị đánh, Hiền đã lấy ghế đập vào đầu ông Bảo, làm ông Bảo ngã.
Sau đó lấy bô đinh đập liên tiếp vào đầu ông Bảo dẫn đến tử vong.
Thời gian gần đây, Công an huyện Ngọc Lặc, tỉnh Thanh Hóa liên tục nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Về tình trạng có một số đối tượng nghiện ma túy mang theo dao kiếm đòi bảo kê.
Cưỡng đoạt tiền của các chủ quán nước dọc tuyến đường Hồ Chí Minh.
Trước tình hình đó, công an huyện Ngọc Lặc đã lập án đấu tranh, điều tra bắt giữ các đối tượng này.
Bốn đối tượng bị bắt giữ gồm Quách Công Tùng, tức Tùng Chùa, Phạm Văn Đô, Phạm Văn Duy và Bùi Đức Hùng.
Đều trú tại huyện Ngọc Lạc.
Ngày 9 tháng 9, bốn đối tượng này mang theo dao kiếm đến quán nước của một người phụ nữ.
Ở khu phố 1 xã Quang Trung và uy hiếp yêu cầu nạn nhân đưa cho bọn chúng 1,2 triệu đồng một ngày.
Khi nạn nhân chỉ đưa 1 triệu đồng thì bọn chúng đã dùng dao kiếm phá hoại nhà cửa của nạn nhân.
Ngoài ra bọn chúng còn đe dọa nếu đưa tiền hàng ngày cho bọn chúng không đủ.
Thì chúng sẽ làm hại đến người thân và gia đình.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ngọc Lạc đã tiến hành khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 đối tượng nói trên để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, công an thành phố Biên Hòa đang tạm giữ hình sự với 3 đối tượng.
Gồm Phùng Văn Doanh, trú tại thành phố Biên Hòa, Nguyễn Văn Quang, quê tỉnh Vĩnh Phúc.
Và Phùng Văn Tiến quê thành phố Hà Nội để điều tra làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Ngoài ra, cơ quan công an đang tiếp tục xác minh xử lý với một số đối tượng có liên quan khác.
Vào chiều ngày 10 tháng 9, đội cảnh sát kinh tế môi trường công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã phát hiện Tiến.
Và Phùng Văn Thủy, quê thành phố Hà Nội, đang thu tiền trả góp của một người phụ nữ.
Ở phường Long Bình, thành phố Biên Hòa. Làm việc với công an, các đối tượng khai làm thuê cho Phùng Văn Doanh.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã tiến hành làm việc với Doanh và thực hiện việc khám xét nhà của đối tượng này.
Thu giữ nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Qua điều tra ban đầu, lực lượng công an xác định chỉ trong thời gian khoảng 2 tháng gần đây.
Doanh và đồng bọn đã dùng 217 triệu đồng cho nhiều người vay với lãi suất từ 17 đến 42%.
Một tháng, thu lợi bất chính gần 60 triệu đồng.
Ngoài ba đối tượng nói trên còn có một số đối tượng liên quan khác.
Hiện lực lượng công an đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định.
Sau một thời gian tích cực điều tra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Gia Lai.
Phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Đã bắt giữ được đối tượng Nguyễn Hữu Sang, trú tại phường Đống Đa, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, đối tượng Sang khai nhận đã nhiều lần vào mạng xã hội Facebook lập tài khoản ảo.
Kết nối với nhiều tài khoản khác, sau đó sử dụng một số ứng dụng trên trang mạng xã hội.
Để chiếm đoạt tài khoản Facebook của người khác rồi lừa đảo chiếm tài sản trị giá hàng trăm triệu đồng.

Đăng xuất người dùng.
Facebook đó ra, lúc mà Toàn Kiêm chiếm đoạt được.
Tài khoản Facebook của họ là bắt đầu tôi vào một Messenger để đọc phần tin nhắn của người thân ạ.
Đầu lúc đó là nhờ người thân chuyển tiền ạ.
Chỉ trong hai ngày 12 và 13 tháng 9, lực lượng công an đã xác minh làm rõ được hai tài khoản Facebook của hai phụ nữ trú ở tỉnh Đắk Lắk.
Bị đối tượng Sang chiếm đoạt và lừa vay mượn chót lọt tiền của người thân các chủ tài khoản trên 140 triệu đồng.
Qua khám xét nơi ở của đối tượng Sang, cơ quan công an tạm giữ hai máy tính, bốn điện thoại di động.
Thẻ ATM cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Chủ Facebook hay là những người mà nhận được tin nhắn hỏi vay mượn tiền của người thân bạn bè qua Facebook.
Thì là nên là gọi điện xác minh lại xem có thực sự có sự việc đấy xảy ra hay không.
Để mà tránh đối tượng xâm nhập chiếm tài khoản Facebook của mình thì là nên là tạo một cái mã bảo mật cho nó độ khó cao.
Vì có nhiều Facebook chỉ đặt tên mật khẩu theo cái tên.
Ngày tháng năm sinh thì đối tượng là nó sẽ dò ra được theo cái phán đoán của đối tượng.
Thứ hai nữa là tránh click vào những đường link lạ mà không xác định đấy.
Thứ ba là không có cung cấp cái thông tin về tài khoản, đặc biệt là chữ mật khẩu.
Ví dụ như về mã OTP của ngân hàng hay là cái mã xác minh của cái tài khoản của mình.
Cho bất kỳ cái trang web nào mà khi mình thấy xuất hiện trên màn hình của mình.
Hiện vụ án đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Gia Lai tiếp tục phối hợp mở rộng điều tra làm rõ.
Khi phát hiện bị lừa đảo với thủ đoạn trên, người dân cần nhanh chóng trình báo.
Cung cấp thông tin cho cơ quan công an để kịp thời đấu tranh ngăn chặn. Tiếp theo mời quý vị và các bạn đến với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Hùng, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại ấp Phú Đức B.
Xã Phú Thạnh, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang về tội cố ý gây thương tích.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Là đối tượng Nguyễn Thị Xuyến, sinh năm 1955, hộ khẩu thường trú tại ấp Phú Hữu.
Thị trấn Chợ Vàm, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Và đối tượng Phạm Ngọc Định, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại tổ 13, ấp Châu Giang.
Xã Châu Phong, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang, bị công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang ra quyết định truy nã.
Cũng về tội cố ý gây thương tích.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.